Chiều ngày 19 tháng 6 tại Hà Nội, Báo Nhân dân đã tổ chức meeting kỷ niệm 95 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2015.
Tới dự và phát biểu có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Phát biểu tại lễ meeting, đồng chí Thuận Hữu khẳng định, trong suốt những năm qua.
Các ấn phẩm của báo Nhân dân luôn đồng hành cùng Đảng, Nhà nước trong tuyên truyền chủ trương, chính sách pháp luật đến người dân.
Và là cầu nối truyền tải ý chí nguyện vọng của nhân dân tới Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Đồng thời, báo Nhân dân cũng luôn là đội quân xung kích trên các mặt trận.
Thể hiện qua các ấn phẩm như báo in, báo điện tử và truyền hình nhân dân với nội dung phong phú.
Và thu hút được sự quan tâm của đông đảo dư luận.
Trải qua 69 năm, báo Nhân dân luôn là ngọn cờ đầu của đội ngũ các cơ quan báo chí.
Là đơn vị được nhiều lần tặng thưởng huân chương cao quý của Đảng, Nhà nước.
Phát huy truyền thống 95 năm của báo chí cách mạng Việt Nam.
Trong thời gian tới, đội ngũ những người làm báo nhân dân tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền các nội dung.
hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, chú trọng tuyên truyền các sự kiện quan trọng của đất nước như năm Việt Nam làm chủ tịch ASEAN.
Đồng thời giữ cương vị là ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.